Xin chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Báo Sức khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Liên quan đến sự cố tiêm vaccine Verocell ở Thanh Hóa gây tử vong, mới đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn chỉ đạo.
Cần làm rõ nguyên nhân gây sự cố tiêm vaccine ở Thanh Hóa để qua đó rút kinh nghiệm và làm tốt hơn công tác tiêm chủng.
Cụ thể, tại buổi làm việc với Ủy ban dân tỉnh Thanh Hóa và ngành y tế địa phương liên quan đến sự cố tiêm chủng vaccine.
Tại một điểm tiêm trên địa bàn huyện Nông Cống. Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn chỉ đạo.
Trong công tác tiêm chủng, đặc biệt là tiêm vaccine phòng COVID-19, đến nay chưa gặp sự cố đáng tiếc như vừa qua tại Thanh Hóa.
Sau đó, chúng ta cần tiếp tục làm rõ nguyên nhân để rút kinh nghiệm và làm tốt hơn công tác tiêm chủng.
Theo ông Sơn, trong thời gian qua, Bộ Y tế tổ chức liên tục các đợt tập huấn về chuyên môn tiêm chủng cho các địa phương.
Do đó, đề nghị lãnh đạo Ủy ban dân tỉnh Thanh Hóa tiếp tục quán triệt ngành y tế tỉnh đẩy mạnh tiêm chủng.
Trong đó đảm bảo tuân thủ quy trình, hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế đã tập huấn.
Tại buổi làm việc, ông Sơn yêu cầu Cục Quản lý Khám chữa bệnh cùng các bệnh viện của Bộ lên kế hoạch cử đội chuyên gia và hỗ trợ Thanh Hóa trong công tác tiêm chủng.
Ông Sơn cũng đồng tình với tỉnh về việc tạm dừng tiêm lô vaccine liên quan đến sự cố tiêm chủng và lấy mẫu gửi ra Viện Kiểm định vaccine và sinh phẩm y tế để kiểm định.
Về công tác điều trị cho các bệnh nhân sau sự cố tiêm chủng, ông Sơn yêu cầu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa và Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống.
Cần tiếp tục điều trị tốt nhất, theo dõi sát sao sức khỏe của người bệnh.
Hiện Thanh Hóa tiêm được gần 70% mũi 1, đề nghị tỉnh tiếp tục triển khai các giải pháp đẩy nhanh tiêm chủng để đạt tiến độ tiêm.
Đồng thời, các cơ sở tiêm chủng cũng phải đảm bảo an toàn trong công tác tiêm chủng, nâng cao năng lực sơ cấp cứu người bệnh.
Khi có một trường hợp nào phản ứng sau tiêm sử dụng thuốc đều phải được xử trí theo đúng quy trình, ông Sơn nói.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cùng đoàn công tác của Bộ Y tế đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Thăm hỏi, động viên và chia sẻ với 11 bệnh nhân đang nằm điều trị, theo dõi sức khỏe sau sự cố tiêm chủng.
Hiện 11 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện đã tương đối ổn định sức khỏe, không phải thở oxy, không phải dùng thuốc vận mạch.
Hết các triệu chứng liên quan đến sốc phản vệ, đã vận động trở lại được, các xét nghiệm trong trạng thái bình thường, có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Ngày 24 tháng 11, trên địa bàn huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, xảy ra vụ tai biến sau tiêm vaccine COVID-19 làm 3 người chết.
Trước đó, ngày 23 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống tổ chức tiêm chủng vaccine mũi 2 tại công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt phòng COVID-19 cho công nhân người lao động theo kế hoạch.
Trong quá trình tổ chức tiêm chủng, cơ quan chức năng ghi nhận một số trường hợp phản ứng sau tiêm.
Trong đó, 5 trường hợp xuất hiện triệu chứng nặng được chẩn đoán phản ứng phản vệ sau tiêm.
Các trường hợp này đã được Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống và lực lượng phản ứng nhanh của ngành y tế sơ cứu cấp cứu ngay tại chỗ theo hướng dẫn chuyên môn và chuyển tuyến về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa điều trị.
Tuy nhiên, do tình trạng quá nặng và diễn biến quá nhanh của phản vệ nên hai người đã tử vong vào lúc 0 giờ 45 phút và 8 giờ 45 phút ngày 24 tháng 11.
Đến ngày 25 tháng 11, có thêm một công nhân tử vong sau tiêm.
Sau khi phát hiện vụ việc, Sở Y tế Thanh Hóa đã chỉ đạo hội đồng chuyên môn đánh giá nguyên nhân tai biến trong quá trình sử dụng vaccine tại huyện Nông Cống và báo cáo Bộ Y tế xin ý kiến chỉ đạo.
Thời điểm đó, Hội đồng đã có đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa quyết định tạm thời dừng việc tiêm chủng vaccine Verocell lô B2021103398 trên phạm vi toàn tỉnh trong khi chờ Bộ Y tế quyết định việc xử trí đối với số vaccine này.